Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản gần 25 tỷ đồng, Nguyễn Thị Trúc Linh trú tại huyện Vũng Liêm vừa bị Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ, từ tháng 5 năm 2022, Linh giữ chức vụ trưởng bộ phận khách hàng cá nhân của một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết với khách hàng và đồng nghiệp, Linh đã đưa ra thông tin gian dối là có thể làm thêm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng để vay tiền của những người Linh quen biết.
Để tạo niềm tin, Linh đã yêu cầu bị hại chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản của khách hàng.
Nhưng thực tế, sau khi nhận được tiền thì Linh yêu cầu những người nhận tiền chuyển lại cho Linh và đối tượng đã rút tiền để sử dụng cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Linh đã lừa 5 bị hại với tổng số tiền gần 25 tỷ đồng.